Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Một sóng lạnh nhỏ nữa lại tăng cường xuống nước ta.
Dưới tác động của sóng lạnh nhỏ này, đêm qua và sáng sớm nay miền Bắc trời nhiều mây, có mưa, mưa rào.
Riêng khu vực vùng núi và trung du phía Bắc cục bộ có điểm mưa to và rông mạnh.
Nhờ có mưa nên lúc này ngoài trời miền Bắc trời mát mẻ, nhiệt độ chỉ thấp dưới 26 độ.
Trong sáng và trưa nay, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Riêng khu vực ven biển, vùng Đông Bắc còn có nơi có mưa, mưa rào.
Chiều nay thì mưa giảm hẳn, trời còn nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ duy trì trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Với khu vực Tây Bắc Bộ trời nắng sớm hơn, nhiệt độ cao 32 ba mươi bốn độ.
Như vậy trong ngày hôm nay cả miền Bắc cơ bản thời tiết mát mẻ.
Đó là thời tiết vào ban ngày, còn trong chiều tối và đêm nay, ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi trở lại.
Cục bộ lại có điểm mưa to.
Và rông mạnh.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa rào và rông được dự báo cũng sẽ xuất hiện nhiều nơi trong chiều tối và đêm nay ở các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Trong đó một số nơi còn có mưa to kèm theo rông mạnh, nhất là các huyện phía tây của khu vực.
Còn ban ngày, từ Thanh Hóa đến Bình Thuận phổ biến đều có nắng.
Nhiệt độ trong chiều nay giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Chỉ cục bộ một số nơi có nhiệt độ cao hơn.
Như vậy là trong ngày hôm nay.
Nắng nóng diện rộng ở các tỉnh miền Trung cũng chính thức chấm dứt.
Ở phía Nam, nắng và nóng đang có xu hướng giảm nhanh.
Dự báo hôm nay chỉ còn khu vực Nam Bộ là có nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt là từ 33 đến 36 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên duy trì mức nhiệt 31 ba mươi bốn độ.
Lưu ý về chiều và tối, Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Còn ở Tây Nguyên, hôm nay khá nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng thời điểm chiều và tối mưa diện rộng, cục bộ có nơi mưa to.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng nam cấp 4.
Trong khi ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc đến đông ở mức cấp ba.
Các vùng biển đều ít mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.